Thời gian qua, các huyện miền núi ở tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động liên kết với các doanh nghiệp ứng dụng kỹ thuật trồng trọt, tìm đầu ra ổn định cho nông sản.
Từ cách làm chủ động của chính quyền địa phương, nông sản của người dân miền núi được nâng cao chất lượng, giá trị nông sản và tạo thu nhập ổn định cho người dân miền núi Quảng Ngãi.
Phóng sự được thực hiện tại huyện miền núi nghèo Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhờ sự hỗ trợ kết nối của chính quyền địa phương, chị Hồ Thị Vàng đã mạnh dạn trồng 3 sào ớt xiêm trên mảnh đất gò đồi.
Với kỹ thuật mới, ớt đạt năng suất cao và chất lượng cũng được cải thiện hơn.
Chị Vàng cùng 9 hộ nông dân trồng 3 hectare, sau vụ năng suất đạt 4,5 tạ một hectare.
Sau khi thu hoạch, chị được chính quyền địa phương và doanh nghiệp thu mua phân phối ra thị trường.
Sự hỗ trợ kỹ thuật và liên kết chặt chẽ trong sản xuất tiêu thụ đã giúp chị cùng bà con trong thôn có nguồn thu nhập bước đầu ổn định.
để tăng giá trị gia tăng cho nông sản miền núi trên diện tích đất đồi vùng cao
Tay Đại Sơn đã triển khai kỹ thuật cho chúng tôi, chúng tôi không còn lo đầu ra của cây ớt sim nữa. Từ đó chúng tôi có điều kiện phát triển kinh tế thoát nghèo bền vững. Để tăng giá trị gia tăng cho nông sản miền núi trên diện tích.

Các nông sản được chọn tập trung vào cây con bản địa phù hợp với thổ nhưỡng và đặc sản vùng cao như gừng gió, ớt, cây dược liệu ở miền núi, chăn nuôi tổng hợp cho người dân.
Sau hơn một năm thực hiện, các sản phẩm của 211 hộ đồng bào tham gia cho năng suất cao hơn, được thu mua với giá thành ổn định. Cái thứ nhất là trên cơ sở đề nghị của Ủy ban nhân dân huyện trong cái năm 2018 và đã được Ủy ban tỉnh thống nhất cho chủ trương sử dụng cái địa danh Trà Nham.
Xây dựng cái thương hiệu chè Trà Nham đó, thì hiện nay Ủy ban dân huyện hiệu nông lâm nghiệp, sản phẩm nông lâm nghiệp của huyện nói chung, trong đó có cái thương hiệu cái chè Trà Nham để cho nhiều người, nhiều địa phương người ta biết đến. Sau rất nhiều giải pháp đưa cây con giống thử nghiệm cho địa phương, đến nay huyện miền núi Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi trở lại với cây con bản địa và tăng giá trị gia tăng cho chính nông sản vốn là lợi thế của mình.
Sự đổi trục này không những tạo nguồn thu nhập ổn định cho người dân mà còn tăng sản lượng trên vùng đất đồi núi, tăng giá trị thương hiệu cho nông sản và nhiều giá trị đặc trưng khác của vùng cao.